Tối 18 tháng 1, tỉnh Quảng Ninh đã khai mạc hội chợ Ô Cốp 2017, Hội Hoa Xuân trưng bày sinh vật cảnh.
Hội chợ Ô cốp Quảng Ninh Xuân 2017 được tổ chức với 150 gian hàng tiêu chuẩn.
Trong đó có 100 gian hàng của các địa phương trong tỉnh và 50 gian hàng của các nơi khác trưng bày nông sản.
Hội chợ năm nay nhằm thúc đẩy sản xuất phát triển, tạo tiền đề để phát triển các ngành dịch vụ và du lịch.
Cung cấp cho thị trường những sản phẩm ô cốp có chất lượng tốt, góp phần tăng thu nhập cho người nông dân.
Nâng cao nhận thức của người sản xuất và người tiêu dùng về chương trình ô cốp của tỉnh Quảng Ninh.